Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa công bố quyết định giảm án cho 53 phạm nhân đã chấp hành tốt nội quy cải tạo.
Có kết quả lao động tốt.
Trong đó có 27 phạm nhân giảm từ 3 đến 8 tháng và 26 phạm nhân được giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù còn lại.
Tất cả chấp hành tốt nội quy, quy chế của trại, có kết quả lao động cải tạo tốt.
Đủ điều kiện tiêu chuẩn xét giảm án, chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Tạo điều kiện cho các phạm nhân sớm đoàn tụ gia đình, tái hòa nhập cộng đồng, trở thành người có ích cho xã hội.
Trong năm 2020, Công an tp Hcm đã giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho 297 phạm nhân.
Công an thành phố yêu cầu công an 24 quận huyện phối hợp với chính quyền và các đoàn thể địa phương.
Tiếp tục theo dõi, giúp đỡ những người lầm lỡ, thực hiện các thủ tục xóa án tích.
Hỗ trợ sinh kế, có công việc ổn định để làm lại cuộc đời.